Mặc dù Thừa Thiên Huế đã triển khai nhiều biện pháp chủ động ứng phó, nhưng mưa lớn kéo dài đã gây ảnh hưởng đến đời sống cũng như việc làm ăn kinh doanh của người dân.
Đến nay, hàng nghìn người dân ở đây đã phải rời bỏ nhà cửa, di chuyển đến nơi tránh trú bão. Mưa lũ cũng đã khiến một người mất tích.
Hôm nay, tỉnh Thừa Thiên Huế đã cho toàn bộ học sinh trên địa bàn được nghỉ học và huy động nhiều phương tiện để san ủi, giải phóng đất đá bị sạt lở, gây ách tắc giao thông trên quốc lộ 49.
Hộ dân sống ở các điểm sung yếu, điểm có khả năng bị sạt lở đất đã được khẩn trương di rời.
Đồng thời, các nhà máy thủy điện cũng được tăng cường kiểm tra, giám sát, đặc biệt trong việc xả nước tại các hồ đập.
Đến 17 h ngày 8 tháng 10, lượng mưa đo được ở Bạch Mã và A Lưới đang ở mức gần 800 mm.
Hơn 1.000 nhà dân ở vùng thấp trũng và một số tuyến đường giao thông nội bộ ở các huyện hiện đang bị ngập lụt.